Liên quan đến vụ tham mô tài sản xảy ra tại phòng giao dịch thành phố Cam Ranh thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Chi nhánh tỉnh Khánh Hòa. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết đối tượng chủ mưu trong vụ án này là Nguyễn Thị Thanh Hà.
Nguyên Phó trưởng phòng phụ trách nội nghiệp phòng giao dịch Sacombank thành phố Cam Ranh.
Do cần tiền nên từ tháng 8 năm 2022, Nguyễn Thị Thanh Hà mưu tính chiếm đoạt tài sản của ngân hàng và khách hàng.
Để thực hiện mưu tính này, Hà tự ý sử dụng những thông tin của khách hàng gồm số tài khoản, thẻ tiết kiệm.
Rồi chỉ đạo thủ quỹ Ngô Thị Hồng Nhạn và hai giao dịch viên Nguyễn Trà My, Ngô Hồng Hải lập khống hồ sơ tín dụng khách vay tiền của Sacombank.
Với tài sản thế chấp bảo đảm là thẻ tiết kiệm tiền gửi của chính khách hàng đó để rút tiền vay từ ngân hàng.
Ngoài ra, Hà còn chỉ đạo ba nữ nhân viên nêu trên lập chứng tử khống tất toán và chứng tử khống rút tiền tiết kiệm của một số khách hàng.
Để chiếm đoạt tiền. Tổng số 4 bị can, số tiền 4 bị can đã chiếm đoạt tiền từ vay của Sacombank Khánh Hòa và của khách hàng là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện hai bị can Hà và Nhạn đã bị bắt tạm giam, còn My và Hải được áp dụng biện pháp ngăn chặn bằng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tại tỉnh Bình Phước, liên tiếp hai vụ tàng trữ vận chuyển hơn 600 kg pháo nổ trái phép đã bị bắt giữ.
Cụ thể, tại ngôi nhà gỗ bỏ hoang thuộc ấp Hưng Thịnh, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, Nguyễn Văn Nam, 21 tuổi, bị phát hiện cùng 19 thùng pháo có tổng trọng lượng là 570,5 kg.
Tiếp đó, trong khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Đa Kiêm, huyện Bù Gia Mập, tổ công tác phát hiện đối tượng Võ Thanh Tân, 32 tuổi, chở 3 thùng cát tông chứa 90 kg pháo.
Tân khai mua số pháo trên ở khu vực biên giới Bù Đốp.
Quá trình mang về địa bàn.
Tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, thủ đoạn lừa đảo qua chiêu thức mời người dân tham dự hội nghị, hội thảo, mua hàng, sau đó tặng quà và hoàn lại tiền không mới.
Tuy nhiên thời gian gần đây, chiêu trò này lại tiếp tục tái diễn.
Hầu hết các nhóm đối tượng hướng đến những người lớn tuổi và các bà nội trợ để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đây là vài trong số rất nhiều những món hàng mà bà Lê Thị Hoài.
Tại thành phố Đà Nẵng đã mua tại một hội thảo được tổ chức ở một nhà hàng tiệc cưới đầu tháng 11 vừa qua.
Vì tin vào lời giới thiệu của đơn vị tổ chức sự kiện, mua hàng sẽ được hoàn trả lại đúng số tiền bỏ ra.
Bà đã không ngần ngại chi ra số tiền lớn lên tới 75 triệu đồng.
Nói là một cái phiếu như vậy á, là 4 triệu mốt, là giờ trừ là đưa 100, là chiều á, là mấy cô đem tới 4 triệu, 4 triệu nữa.
Là mấy cô được nhận một cái nồi.
Để về nấu. Rồi bắt đầu là mấy cô giữ nồi đó là con tới, con đem tiền tới con trả lại cho mấy cô.
Thì mình cũng thấy là những người mà lên trên sân khấu á thì họ cũng nhận nồi cơm đồ nữa rồi bằng trả tiền lại.
Với suy nghĩ mua bao nhiêu sẽ được tặng lại bấy nhiêu, nên không chỉ bà Hoài, rất nhiều người đã nhanh chóng sập bẫy.
Chỉ đến khi đã trả tiền, nhận hàng và các đối tượng.
Tháo chạy thay vì chi lại tiền cho khách, tất cả mới vỡ lẽ.
Thực tế giá trị hàng hóa nhận được thấp hơn rất nhiều lần so với số tiền mà những người mua hàng bỏ ra.
Đây không phải là câu chuyện.
Biệt, riêng từ đầu năm đến nay, rất nhiều những vụ việc tương tự đã xảy ra.
Chiêu trò mua hàng xong được trả lại tiền và kèm quà tặng cũng đã xuất hiện ở Bình Phước, Kon Tum, Đắk Nông.
Điểm chung là các đối tượng hướng đến người già, phụ nữ, những người làm nội trợ.
Các đối tượng sẽ vô sẽ gửi giấy mời trực tiếp cho những người đó.
Những người chuyên làm nội trợ, các bà nội trợ thì thực tế là cũng muốn tiết kiệm cho gia đình thôi.
Nhu cầu mua sắm thì có nhưng mà vẫn muốn mua hàng rẻ, vẫn muốn mua hàng mà kèm theo khuyến mãi.
Cho nên các đối tượng đánh vào cái tâm lý đó.
Phát giấy mời rất là trực tiếp.
Và cái khung giờ thì thường là những người trong độ tuổi lao động đã đi làm hết rồi.
Lực lượng công an cho biết các đối tượng sử dụng chiêu trò ngày càng tinh vi.
Với những hình thức hội nghị hội thảo quy mô, dễ thu hút và lấy lòng tin của người tham dự.
Để tránh bị mất tiền, người dân cần phải tỉnh táo.
Chuyên làm nội trợ. Đầu tiên khi chúng ta tham gia thì chúng ta phải tìm hiểu kỹ về chương trình.
Về hình thức khuyến mãi, về các sản phẩm được tham gia khuyến mãi.
Chúng ta phải hiểu rõ về chương trình đó để tránh nhầm lẫn.
Thứ hai nữa là đối với cái sản phẩm mà được cái đơn vị mà tổ chức giới thiệu.
Chúng ta phải tìm hiểu kỹ về thông số kỹ thuật, về nguồn gốc xuất xứ, chất lượng.
Nó có phù hợp với cái giá mà cái đơn vị tư vấn, cái đơn vị tổ chức sự kiện họ đưa ra hay không.
Nhằm ngăn chặn tình trạng các nhóm đối tượng lợi dụng các hoạt động bán hàng để lừa đảo.
Hơn hết, mỗi một người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.
Thưa quý vị, hôm nay, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Quảng Trị có kết luận về việc.
Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Quảng Trị có khuyết điểm vi phạm.
Trong lãnh đạo mua sắm sử dụng sinh phẩm, bộ xét nghiệm phòng chống COVID-19.
Cụ thể, đối với Đảng ủy CDC, những khuyết điểm vi phạm chưa đến mức phải xem xét thi.
Kỷ luật nhưng cần phải kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc và có giải pháp khắc phục.
Đối với cá nhân các lãnh đạo Đảng ủy CDC, ông Nguyễn Đức Nghiêm, Giám đốc CDC và ông Lê Việt.
Phó Giám đốc CDC bị hình thức kỷ luật khiển trách, ông Lê Quang Việt, đảng viên, cán bộ khoa xét nghiệm.
Chẩn đoán hình ảnh của CDC bị khai trừ khỏi Đảng do thiếu tu dưỡng, rèn luyện, suy thoái đạo đức lối sống.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã lợi dụng quyền hạn được giao để chiếm đoạt bộ xét nghiệm covid mười chín.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bị can, tạm giam về tội tham ô tài sản.
Vào khoảng 18 giờ chiều qua, đối tượng cướp tiệm vàng tại xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã bị bắt sau hơn 3 giờ gây án.
Trước đó khoảng 15 h ngày 25 tháng 11, cửa hàng vàng bạc Hưng Điệp có địa chỉ tại phố Cốc, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Bị một thanh niên giả vờ hỏi mua hàng, sau đó lợi dụng lúc chủ cửa hàng không để ý.
Đối tượng đã dùng cát ném về phía chủ cửa hàng, cướp hai dây chuyền vàng 10K trị giá trên 17 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Đến hơn 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp là Trần Văn Viên, sinh năm 1996.
Khi Viên đang lẩn trốn tại khu vực thôn Núm, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Được biết, Tần Văn Viên đang làm công nhân xây dựng và tạm trú tại xã Thái Đảo, huyện Lạng Giang.
Thưa quý vị, hôm nay trên địa bàn thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe ben.
Hậu quả là ba mẹ con đi trên xe máy biển kiểm soát 75G1 30419 và người mẹ đang mang thai tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, người mẹ đang mang thai chở hai con nhỏ trú tại phường Thủy Dương, thị xã Hương Thủy.
Đi trên tuyến đường qua khu đô thị mới An Vân Dương.
hậu quả là ba mẹ con đi trên tuyến đường qua khu đô thị mơ